Thực hiện 9 vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên, đối tượng vừa sa lưới pháp luật.
Từ tháng 7 năm 2022, trên địa bàn huyện Đại Từ liên tiếp xảy ra các vụ trộm cắp tài sản.
Kẻ gian lợi dụng đêm tối người dân ngủ say, đột nhập vào nhà lấy trộm xe máy, TV.
Trước tình hình trên, công an huyện Đại Từ đã lập chuyên án để đấu tranh.
Đến ngày 22 tháng 8 đã khởi tố và bắt tạm giam đối tượng Hà Mạnh Duy.
Trú tại thị trấn Hùng Sơn, huyện Đại Từ, là thủ phạm gây ra các vụ trộm cắp trên.
Tại cơ quan công an, Duy khai nhận thường xuyên đi vào các khu dân cư lúc nửa đêm.
Để tìm kiếm các gia đình sơ hở, đột nhập trộm cắp tài sản, bán lấy tiền sử dụng ma túy.
Bằng thủ đoạn trên, Duy đã thực hiện 9 vụ trộm cắp tài sản.
Thực hiện đợt cao điểm kiểm tra, xử lý các hành vi vi phạm về trật tự an toàn giao thông.
Theo chỉ đạo của Cục Cảnh sát Giao thông, lực lượng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Hưng Yên.
Đã tập trung triển khai kiểm tra xử lý các hành vi vi phạm là nguyên nhân dẫn đến tai nạn giao thông.
Phát hiện các lỗi vi phạm như phương tiện thủy chở quá vạch dấu mớn nước an toàn.
Hàng hóa không hóa đơn chứng tử, phương tiện chưa đăng ký, đăng kiểm trên tuyến đường thủy nội địa.
Ghi nhận sau đây của phóng viên thời sự.
Trên tuyến sông Hồng thuộc địa phận tỉnh Hưng Yên, lực lượng chức năng đã phát hiện phương tiện này chở quá vạch dấu mớn nước an toàn của phương tiện. Thuyền trưởng Trần Văn Vũ nhá. Dạ vâng. Qua kiểm tra thì tổ công tác đã xác định là tất cả các giấy tờ trên phương tiện là đầy đủ và đúng quy định.
Của pháp luật. Và qua kiểm tra vạch dấu mớn nước an toàn ấy thì cái chở quá, tức là gọi nôm na quá tải đấy, là bạn đã.
Bạn đã vi phạm một cái lỗi là chở hàng hóa quá vạch dấu mớn nước an toàn trên 1,5 chiều cao mặt khô.
Bọn em đi làm thì là bây giờ nó cũng khó khăn.
Thì là không, bọn em rót thêm một chút ít để kiếm đủ ngày công.
Thì lực lượng chức năng kiểm tra thì là em biết là cũng sai rồi.
Thì là em xin làm theo, chấp hành theo.
Hiệu lệnh của lực lượng chức năng.
Theo số liệu thống kê từ đầu năm đến nay, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Hưng Yên.
Đã xử phạt 110 trường hợp với gần 700 triệu đồng đối với các lỗi vi phạm.
Trên cái đường thủy thì chúng tôi cũng tập trung vào kiểm tra đối với các phương tiện.
Mà chở hàng hóa quá cái vạch dấu mớn nước an toàn.
Thế rồi đối với những cái phương tiện mà hoán cải không đăng ký đăng kiểm.
Rồi là những cái phương tiện mà chở hàng hóa không hóa đơn nguồn gốc từ.
Thì chúng tôi khẳng định là sẽ không có vùng cấm và không có ngoại lệ.
Và không chỉ diễn ra ở trong cái thời gian cao điểm.
Xử lý một cách nó mang tính là lâu dài, bền vững.
Tuy nhiên, với đặc thù tuyến đường thủy dài, vì vậy quá trình tuần tra xử lý các lỗi vi phạm của lực lượng cảnh sát đường thủy cũng gặp những khó khăn nhất định.
tỉnh hương yên có hai tuyến sông hầu tuyến sông luộc tàu chiều dài khoảng một trăm năm mươi km
Trong đó lực lượng cảnh sát đường thủy thì cũng còn mỏng về quân số.
Nhưng việc tổ chức tuần tra kiểm soát 24 trên 24 là cũng gặp nhiều khó khăn.
Bên cạnh đó, đối với các phương tiện thì hiện tại bây giờ là thứ nhất là cái lưu lượng phương tiện cũng có hạn chế.
Đồng thời là các phương tiện hoạt động nhiều về ban đêm.
Nên cái việc tuần tra kiểm soát và xử lý nghiêm các hành vi vi phạm cũng có nhiều khó khăn.
Để siết chặt hoạt động an toàn giao thông đường thủy thời gian tới.
Lực lượng chức năng sẽ tiếp tục kiểm tra kiểm soát.
xử lý nghiêm các hành vi vi phạm
Các trường hợp vi phạm khi tham gia giao thông đường thủy nội địa.
Đảm bảo chỉ vận chuyển hành khách, hàng hóa bằng phương tiện thủy.
Có đủ điều kiện đảm bảo an toàn giao thông.
Đại diện Ban Quản lý Cửa khẩu Lào Cai cho biết các lực lượng chức năng tại cửa khẩu Lào Cai.
Đang nỗ lực phối hợp để giải phóng số lượng lớn phương tiện chở hàng.
Hiện còn mắc kẹt tại cửa khẩu Lào Cai.
Hiện ban quản lý cửa khẩu đã chỉ đạo các lực lượng chức năng.
Điều tiết số phương tiện này vào khu vực đỗ xe theo quy định.
Đồng thời phối hợp triển khai các biện pháp nhằm đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Cùng với đó, Ban quản lý cửa khẩu Lào Cai cũng đã trao đổi với phía Trung Quốc.
Đề nghị kéo dài thời gian mở cửa khẩu để giải quyết lượng xe thùng rỗng.
Tăng số lượng lái xe phía Trung Quốc để giải quyết lượng xe còn tồn đọng.
Bên phía cửa khẩu Việt Nam.
Dự kiến trong 2 đến 3 ngày tới sẽ giải quyết được cơ bản tình trạng tồn đọng xe rỗng tại đây.
Bộ Công an làm rõ những trường hợp thu hồi sổ hộ khẩu giấy.
Thông tin chi tiết trong cụm chính sách sau đây.
Bộ Công an khẳng định không có chủ trương thu hồi sổ hộ khẩu giấy.
Sổ tạm trú giấy mà chỉ thực hiện thu khi người dân đến cơ quan công an thay đổi bổ sung thông tin.
Bên cạnh đó, Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Bộ Công an.
Đã có văn bản đề nghị các bộ ngành địa phương.
Về việc triển khai thực hiện quy định của luật cư trú để thống nhất, đồng bộ.
Nhằm tạo điều kiện thuận lợi, giảm phiền hà cho công dân.
Liên quan vấn đề này, đại diện Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội C06 Bộ Công an cho biết.
Theo quy định, sổ hộ khẩu giấy, sổ tạm trú giấy vẫn có giá trị đến hết năm 2022.
từ ngày một một hai nghìn hai mươi ba những sổ này sẽ không còn giá trị
Những sổ này sẽ không còn giá trị. Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa công bố các mốc thời gian quan trọng.
Mà thí sinh cần lưu ý trong xét tuyển đại học cao đẳng năm 2022.
Theo Bộ Giáo dục và Đào tạo, trong thời gian gần một tháng qua.
Thí sinh chủ động trong việc đăng ký xét tuyển, điều chỉnh nguyện vọng xét tuyển.
Hệ thống đăng ký xét tuyển đã mở đến 17 h ngày 23 tháng 8.
Từ 0 giờ ngày 24 tháng 8 cho đến trước 17 h ngày 31 tháng 8.
Thí sinh hoàn thành việc thanh toán trực tuyến lệ phí xét tuyển.
Từ ngày 1 tháng 9 đến ngày 17 tháng 9, các cơ sở đào tạo tải dữ liệu từ hệ thống.
Để xét tuyển và phối hợp xử lý nguyện vọng, lọc ảo.
Trước 17 h ngày 17 tháng 9, các cơ sở đào tạo công bố kết quả trúng tuyển đợt 1.
Trước 17 h ngày 30 tháng 9, các thí sinh trúng tuyển tiến hành xác nhận nhập học trực tuyến đợt 1 trên hệ thống.
Từ tháng 10 năm 2022 đến tháng 12 năm 2022, các cơ sở đào tạo có thể tổ chức tuyển sinh các đợt bổ sung.
Dịp lễ mùng 2 tháng 9 năm nay được nghỉ 4 ngày, dự báo nhu cầu đi lại của người dân sẽ tăng cao.
Đến thời điểm này, các bến xe, hãng vận tải cho biết đã có phương án tăng cường phương tiện, tăng chuyến.
Với dự kiến lượt khách bình quân sẽ tăng khoảng 250% và ngày cao điểm sẽ tăng 300% so với ngày thường.
Các đơn vị đều có sự chuẩn bị đáp ứng tối đa nhu cầu đi lại của người dân.
Điểm đáng chú ý, kỳ nghỉ lần này.
Nhiều hãng xe.
Đã cam kết không có điều chỉnh tăng giá vé.
Chỉ vì một cái vẫy tay mà hai nhóm thanh thiếu niên lên đến hàng chục người tụ tập đánh nhau.
và nhiều lần gây dối trật tự công cộng.
Công an quận Hải Châu thành phố Đà Nẵng đã khởi tố và bắt giữ 11 đối tượng thuộc hai nhóm trên.
Theo công an quận Hải Châu, do mâu thuẫn xảy ra trước đó, hai nhóm đã hẹn nhau hỗn chiến vào ngày 9 tháng 6.
Vụ hỗn chiến huy động đến 40 người, sử dụng rất nhiều hung khí và gây náo loạn khu dân cư.
Sáng ngày mười tháng 6, một nhóm thanh niên đã kéo nhau tìm nhóm còn lại tại một quán ăn.
Tại đây, nhóm này đã đập phá quán và gây thương tích cho một người.
Công an quận Hải Châu đã điều tra, quyết định khởi tố, bắt giữ 11 đối tượng về hai tội.
Cố ý gây thương tích và gây dối trật tự công cộng, đồng thời thu giữ nhiều hung khí.
Nhận đòi nợ thuê, ba đối tượng Huỳnh Tấn Quốc, Nguyễn Đức Tài, Phan Trí Thức.
Cùng chú huyện Bình Tân, tỉnh Vĩnh Long đã bị công an huyện Bình Tân, tỉnh Vĩnh Long khởi tố, bắt tạm giam.
Để điều tra về hành vi hủy hoại tài sản.
Theo hồ sơ, vào khoảng 17 h ngày mười tháng 6 năm 2021, ba đối tượng trên đến nhà một người dân.
Chú xã Tân Bình, huyện Bình Tân để đòi nợ thuê.
Khi đến nơi, cả nhóm xông vào nhà đập phá, làm hư hỏng nhiều tài sản có giá trị rồi ra về.
Đến khoảng giờ ngày 11 tháng 6, trong lúc cả nhà nạn nhân đang ngủ thì có hai đối tượng chưa xác định được danh tính.
Đã dùng chai bia ném vào cửa chính và cửa sổ nhà nạn nhân.
Qua điều tra, Thức khai nhận được một người quen đưa cho giấy nợ 100 triệu đồng nhờ đòi hộ.
Nên Thức đã rủ Tài và Quốc cùng thực hiện.
Thông tin về cơn bão số 3, theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, vào hồi 6 giờ sáng nay.
Vị trí tâm bão ở vào khoảng 20,9 độ Vĩ Bắc, 112,4 độ Kinh Đông, sức gió mạnh nhất cấp 10, cấp 11, giật cấp 13, cấp 14.
Dự báo trong 12 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, tốc độ khoảng 25 km một giờ.
Đến 16 giờ chiều nay, vị trí tâm bão ở vào khoảng 21,7 độ Vĩ Bắc, 110,0 độ Kinh Đông trên đất liền phía Nam tỉnh Quảng Đông, Trung Quốc.
Cách Móng Cái, Quảng Ninh khoảng 230 km về phía đông. Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, cấp 10, giật cấp 12.
Dự báo trong 12 đến 24 giờ tiếp theo, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 25 km.
Và suy yếu dần thành áp thấp nhiệt đới, sau là một vùng áp thấp trên khu vực vùng núi Bắc Bộ.
Do ảnh hưởng của bão, từ chiều ngày hôm nay cho đến đêm mai, ở khu vực Bắc Bộ có mưa to đến rất to và rông, kèm gió giật mạnh.